Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Hiệp Đức, tỉnh Quảng Nam vừa hoàn tất kết luận điều tra chuyển Viện Kiểm sát cung cấp đề nghị truy tố đối tượng Trần Thị Ngọc Minh, 32 tuổi, trú thôn Đại Tráng, xã Tiên Hà, huyện Tiên Phước về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong thời gian từ tháng 4 đến tháng 5 năm 2015, Minh đã giả danh là cô gái tên Liên, hiện đang học công an tại thành phố Hồ Chí Minh, dùng sim giác điện thoại di động nhắn tin làm quen với một thanh niên tên Phạm Văn Tiến, chú xã Bình Lâm, huyện Hiệp Đức.
Sau thời gian ngắn nhắn tin tỏ tình, tạo lòng tin, Minh đã lừa đảo anh Tiến chuyển tiền cho mình bằng nhiều hình thức chót lọt 8 lần, với tổng cộng số tiền gần 23 triệu đồng.
Số tiền chiếm đoạt được Minh tiêu xài cá nhân.
Sau nhiều lần chuyển tiền và hẹn gặp mà không được, anh Tiến nghi ngờ và trình báo vụ việc với cơ quan công an.